Vâng thưa quý vị, do ảnh hưởng của nhiễu động trong đới gió đông trên cao hoạt động mạnh.
Nên đêm qua và sáng nay, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Riêng phía Bắc Thanh Hóa, Nghệ An, đêm có mưa rào và rông rải rác.
Do mưa lớn kéo dài nên quý vị cũng đặc biệt lưu ý nguy cơ lũ quét và ngập úng cục bộ.
Tình trạng lũ quét sạt lở đất cũng có khả năng xảy ra ở khu vực Quảng Ninh, Hòa Bình.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, khu vực Nam Bộ cũng sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to với lượng mưa có nơi trên 70.
tình trạng lũ quét sạt lở đất cũng có khả năng xảy ra ở khu vực nam bộ